Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên tiến hành kiểm tra, nhắc nhở, nhưng người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, thậm chí lơ là đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Nội dung sẽ được phản ánh trong tiểu mục tiêu điểm tuần này. Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy, tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
30 phút sáng ngày 26 tháng 6, nhận tin báo cháy từ Trung tâm Chỉ huy 114 Công an thành phố Hà Nội về vụ cháy tại số nhà.
51, ngõ 43 Cổ Nhuế, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm. Công an quận Bắc Từ Liêm xuất một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Thời điểm xảy ra cháy có 4 người trong một gia đình mắc kẹt tại tầng 3. Đến khoảng 2 giờ 45 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, các nạn nhân được lực lượng chức năng cứu nạn đưa ra ngoài an toàn.
Cũng tại Hà Nội, ngày 27 tháng 6 tiếp tục xảy ra cháy nhà dân tại số 53 ngõ 103 phố 8 tháng 3, phường Quỳnh Mai, quận Hai Bà Trưng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hai Bà Trưng kịp thời có mặt tổ chức chữa cháy.
Bốn người mắc kẹt trong đám cháy cũng nhanh chóng được lực lượng chức năng hướng dẫn đưa ra ngoài an toàn.
Vụ cháy tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nhà dân có diễn biến rất phức tạp, đặc biệt trong thời điểm nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Còn tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, khoảng 9 giờ ngày 27 tháng 6, cháy xảy ra tại ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh cửa hàng tạp hóa khiến 5 người trong cửa hàng mắc kẹt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Nam điều động 7 xe chữa cháy và hơn 300 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do ngôi nhà được xây dựng cao tầng, kiên cố, lại chứa nhiều hàng hóa dễ cháy, nên đám cháy nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều khói khí độc, khiến công tác tiếp cận dập lửa và triển khai tìm kiếm cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Đến 11 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã giải cứu thành công cả 5 người bị mắc kẹt bên trong, trong đó có 3 trẻ em.
Khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 7, cháy lớn xảy ra tại nhà số 60/7 khóm Đông Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Ba xe chữa cháy, một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ và 50 cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường, phối hợp với lực lượng chữa cháy tại chỗ khống chế đám cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt, không để xảy ra cháy lan trong khu dân cư. Tuy nhiên, hậu quả hai người tử vong và nhiều tài sản bị thiêu rụi. Những
An toàn phòng cháy chữa cháy tại đây vẫn không được bảo đảm. Từ hệ thống điện đến lối thoát nạn. Sắp xếp các cái hàng hóa nó che chắn như này, khi xảy ra sự cố thì dẫn đến là có di chuyển thoát nạn. Nó cũng vừa làm xong. Và cách bố trí sắp xếp hàng hóa như thế này. Thứ nhất là việc trang bị phương tiện phòng cháy cháy. Chủ cơ sở đã chủ động trang bị, tuy nhiên là không đảm bảo theo quy định của luật phòng cháy cháy.
Cái thứ hai là việc bố trí, duy trì cái hoạt động thường xuyên của phương tiện phòng cháy cháy không đảm bảo.
Một số các trang thiết bị phương tiện của cơ sở là đã bị hỏng, tuy nhiên là cơ sở không có biện pháp thay thế.
Cái thứ ba là cái việc mà bố trí mặt bằng, bố trí về hệ thống điện của cơ sở không đảm bảo.
Không có các cái biện pháp che chắn cũng như là bảo vệ đối với các cái đường dây dẫn điện.
Các đồng chí cũng có chỉ ra những cái bất cập, những cái nó chưa được hợp lý thì chúng tôi sẽ khắc phục và để nó hoàn thiện hơn.
Nhà vừa ở, vừa là nơi kinh doanh, hàng hóa tập trung chủ yếu ở kho và tầng 1.
Loại hình cơ sở như thế này rất phổ biến tại các khu cụm làng nghề hiện nay.
Khi bất cẩn xảy ra cháy, nếu không có lối thoát nạn.
Việc có nạn nhân mắc kẹt bên trong thường xuyên xảy ra.
Lực lượng chức năng cũng xác định cùng với công tác kiểm tra, hướng dẫn.
Việc nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng ngừa, chủ động xử lý sự cố cháy nổ khi mới phát sinh đặc biệt quan trọng.
Đối với cái hoạt động kinh doanh đối với các cái cơ sở mà vừa ở vừa kinh doanh.
Thì cái nguy cơ xảy ra cháy là nguy cơ bố trí các hàng hóa.
Thế thì cái việc mà khi mình không hoạt động kinh doanh nữa, mình lên mình sinh hoạt gia đình.
Thì cái vị trí hàng hóa dưới này nếu không được giám sát mà không may xảy ra cháy thì có thể.
Nhà chị thì thường thường là tối này nhà chị lên tầng 2, thì tầng 1 là thường thường là chị kết cống tang.
Tối nay tầng 1 là chị cắt cầu ra, không có điện ở tầng 1 nữa.
Chỉ có tầng 2, tầng 3, tầng 4 chị sử dụng thì để điện thôi.
nhà mình cũng thiếu sót một số thì cũng đặt này là xong là cũng bổ sung thêm

không nên lỡ mà nó xảy ra rồi lúc đấy là
Mà nó xảy ra rồi lúc đấy là không cứu được lại được. Đấy, rất nguy hiểm.
Nếu như trước đây, những cơ sở nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh hàng hóa.
Chất dễ cháy của hộ gia đình như thế này không thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Thì nay, Nghị định số 136 của Chính phủ lần đầu tiên quy định danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà ở kết hợp kinh doanh và một số loại hình khác.
Với nguy cơ cháy nổ cao sẽ được đưa vào diện quản lý.
Và như vậy, vai trò trách nhiệm của chính quyền cơ sở sẽ phải nâng cao hơn.
Không để xảy ra tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ mà không kiểm tra, xử lý kịp thời. Hiện nay thì chúng tôi đang quản lý hơn.
Cơ sở theo thẩm quyền cũng đã tham mưu cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã đi kiểm tra các cơ sở, kịp thời phát hiện những thiếu sót trong công tác phòng cháy và chữa cháy cứu nạn cứu hộ của các cơ sở. Trước tiên là hướng dẫn các cơ sở để khắc phục những tồn tại thiếu sót để các cơ sở hoạt động đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Qua công tác kiểm tra thì đối với đội phòng cháy chữa cháy cũng như là lực lượng của công an xã là nòng cốt.
Đã chỉ rõ về vấn đề đối với các cơ sở, các nguyên nhân nguy cơ cháy nổ.
Cái thứ nhất là do người dân ý thức không hiểu biết dẫn đến nguy cơ cháy nổ.
Cái thứ hai là đối với các hàng hóa sắp xếp ở các kho cũng như là nhà xưởng.
Không đúng theo quy định tiêu chuẩn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ ba là về cái mà đối với người công nhân lao động, đối với người thực hiện cái nhiệm vụ đó.
Thiếu kiến thức hiểu biết về công tác phòng cháy cháy dẫn đến nguy cơ về cháy nổ.
Những mô hình như đội dân phòng hiệu quả tại làng nghề xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Đang được xây dựng và tiếp tục nhân rộng, được trang bị thiết bị phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây sẽ là lực lượng nòng cốt được bồi dưỡng, huấn luyện để tham gia xử lý sự cố cháy nổ.
Ngay từ lúc ban đầu. Từ.
Đó kéo giảm thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Nó mang ý nghĩa thiết thực rất lớn, tận dụng được cái nguồn nhân lực tại chỗ.
Thì ta có thể là phòng cháy chữa cháy tại chỗ, cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Thì nó mang cái tính chất hiệu quả nhất định và tuyên truyền giáo dục được toàn thể nhân dân.
Hiểu biết về công tác phòng cháy chữa cháy.
Chứ không phải là giao tất cả trách nhiệm cho cái lực lượng phòng cháy chữa cháy hay là công an.
Chuyên trách phòng cháy chữa cháy.
Hà Nội hiện tập trung hơn 1.300 làng nghề, trong đó có hơn 400 làng nghề truyền thống.
Hầu như năm nào tại thành phố Hà Nội cũng xảy ra cháy lớn tại các làng nghề truyền thống.
Trong khi các điều kiện cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn và nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Còn bất cập khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ, duy trì hiệu quả hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để hạn chế số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là mục tiêu mà rất nhiều địa phương đã đặt ra.
Thế nhưng để có thể thực hiện hiệu quả trong thực tế thì chính quyền tại cơ sở phải có những biện pháp cụ thể.
Có sự quan tâm đúng mức trong đầu tư, mua sắm các trang thiết bị, phương tiện tại chỗ, phục vụ công tác chữa cháy.
Có như vậy, hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở mới bảo đảm thực chất, đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở thì giao cho công an huyện cũng là trực tiếp là đội phòng cháy cháy.
Thường xuyên xuống để hướng dẫn các đội viên đội phòng cháy cháy cơ sở này làm sao thành thạo được các phương tiện.
Mà do Ủy ban Nhân dân xã trang cấp thiết bị như máy bơm, phương tiện chữa cháy, bình chữa cháy.
Các trụ nước đã được đặt thì phải hiểu biết được tính năng của nó để khi có cháy nổ xảy ra biết thao tác vận hành.
Cái thứ ba là huy động.
Ở các xã bên cạnh để làm sao khi xảy ra cháy lớn thì các xã bên cạnh sẽ cùng vào cuộc với lại các xã bạn để làm sao giảm nguy cơ cháy nổ.
Trong đó, số vụ cháy nhà dân vẫn chiếm tới 43.
Nhiều vụ cháy xảy ra có nạn nhân mắc kẹt.
Dẫn tới thương vong về người.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những hướng dẫn cụ thể từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để thoát nạn, xử lý sự cố cháy nổ xảy ra trong gia đình.
Thưa quý vị và tất cả các bạn, chúng ta thường xuyên học những kỹ năng, kỹ năng cứng, kỹ năng mềm, nhưng đôi khi chúng ta lại quên mất những kỹ năng liên quan đến sinh tồn.
Và hôm nay, Xuân Bắc sẽ cung cấp cho các bạn một vài kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra hỏa hoạn để chìa khóa cửa ở đúng nơi quy định và dễ lấy.
Có sẵn phương án thoát nạn qua cửa chính và cửa phụ, để dụng cụ phá dỡ và thang dây gần lối thoát nạn.
Nếu nhà bạn không có cửa phụ, phải tính sẵn phương án ra ngoài qua ban công, qua cửa sổ, lên trên tầng, sang nhà kế bên, dùng thang dây hoặc dây leo xuống đất hoặc thoát ra ngoài qua đường mái nhà.
Lưu ý có lối thoát hiểm cho người già và trẻ nhỏ khi ở nhà một mình và hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn được biết.
An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi. Đến đây thì thời lượng của.